Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong 3 ngày tới tại khu vực phía Đông Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ là 26 ba mươi bảy độ, có nơi là trên 37 độ.
Người dân cần đề phòng hiện tượng cháy rừng và khả năng cháy nổ có thể xảy ra.
Tuy nhiên vì đang trong mùa mưa nên từ khoảng đêm ngày 27 khi chịu tác động của hội tụ gió.
Thì mưa rông có khả năng sẽ gia tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
Với mức nhiệt trưa chiều đạt ở ngưỡng là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày 27, do ảnh hưởng của hội tụ gió thì mưa rông trên khu vực cũng tăng lên.
Giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm đi đôi chút.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong ngày mai, nắng nóng cũng chỉ xuất hiện tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế với nhiệt độ cao nhất là ba mươi.
Ba đến 36 độ. Sang ngày 26 thì.
Nắng nóng có xu hướng gia tăng hơn, vì vậy nhiệt độ sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Từ khoảng đêm ngày 27, cũng do tác động của vùng hội tụ gió.
Nên các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện mưa rải rác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày khu vực này sẽ có nắng nóng với nền nhiệt độ ở khu vực tăng nhẹ.
Trong khoảng là 25 ba mươi bảy độ.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió Tây Nam nên tại khu vực này vẫn liên tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi xảy ra mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Và ban ngày thì mưa giảm hơn, nhưng nhiệt độ cũng không tăng quá cao.
Khi phổ biến trong khoảng là 29 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới tại đây cũng duy trì mưa rông.
Vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực này sẽ có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm.
Tại đây là 23 đến 34 độ.